Vào khoảng 6 giờ sáng nay, ngày 4 tháng 11, cơn bão số 12 đã đi vào đất liền các tỉnh Phú Yên, Khánh Hòa.
Với sức gió giật mạnh cấp 11 đến cấp 13 và có ảnh hưởng tới nhiều tỉnh khác.
Đến chiều nay, thành phố Tuy Hòa và nhiều địa phương khác của tỉnh Phú Yên vẫn còn ngổn ngang sau bão số 12.
Trong khi đó, các hồ thủy điện đã tăng lưu lượng xả lũ gấp hơn 2 lần so với chiều hôm qua.
Khiến cho công tác cứu hộ, khắc phục hậu quả gặp nhiều khó khăn.
Đến 14 h ngày 4 tháng 11, hồ thủy điện sông Ba Hạ và sông Hinh xả lũ và chạy máy với tổng lưu lượng gần 7.600 m khối trên giây.
Tăng hơn gấp 2 lần so với lúc 15 h chiều ngày 3 tháng 11.
Hiện mức nước các sông trên địa bàn tỉnh Phú Yên đang ở trên báo động cấp 2, có nơi trên báo động 3 và đang tiếp tục dâng nhanh.
Mưa lớn từ đêm đến sáng mùng 4 tháng 11 đã làm hàng trăm cây xanh, ba nô, biển quảng cáo, trụ điện, viễn thông ở thành phố Tuy Hòa ngã đổ.
Nghiêm trọng nhất là 7 trụ điện cao áp 22 kV trên đường Trần Phú bị gãy ngang thân.
Cắt điện hoàn toàn thành phố từ 2 giờ sáng và khó khắc phục khẩn cấp.
Cầu cảng Vũng Rô cũng bị sóng biển đánh vỡ.
Bị bay ton dở máy đi hết anh ơi.
Mấy cái nhà hàng xóm sao?
Dạ mấy nhà hàng xóm sâu sập hết anh ơi, toàn nó bay hết rồi.
Bây giờ chỗ đâu ở mình chi sao?
Dạ bây giờ xuống dọn dẹp rồi từ từ.
còn lại anh

Lại anh. Dạ, nhà nó cũng bay sơ sơ à, nó cũng bay tôn rồi nó dợp lên rồi vậy, rồi dột rồi vậy à, chứ không chưa có bay dứt điểm.
Còn nhà hàng xóm xung quanh thì.
Sao? Nhà xóm xung quanh nhà đúc không mà.
Có mình nhà thím nhà tôn nè, nó bay ra dợp tôn lên á, rồi nó nhiều nước.
Không có chỗ ngủ đâu vậy, cháu đồ cũng có chỗ ngủ đâu vậy.
Tính đến trưa ngày 4 tháng 11, bão số 12 làm một người bị mất tích, 4 người bị thương.
Dân và trụ sở các cơ quan đơn vị bị tốc mái.
Tuyến đường sắt Bắc Nam bị tắc nghẽn, một số đoạn trên quốc lộ 1 bị ngập sâu từ 0,5 đến 1 mét.
Tàu thuyền của ngư dân neo đậu bị nhấn chìm.
Nhiều lồng bè nuôi trồng thủy sản của ngư dân bị thiệt hại nặng.
Lãnh đạo tỉnh Phú Yên chỉ đạo tiếp tục cập nhật diễn biến của mưa lũ sau bão.
Và bố trí lực lượng kiểm soát tại các vị trí ngầm tràn, đường ngập nước, ngập lụt trên các sông.
Di rời sơ tán dân ở những vùng ven sông suối, vùng trũng thấp, triều cường, sạt lở đất.
Theo dõi xả lũ của các hồ thủy điện để chủ động phòng tránh và hỗ trợ nhân dân.
Sớm vượt qua hậu quả thiên tai, khắc phục hậu quả, ổn định cuộc sống.